Công an huyện Sapa, tỉnh Lào Cai nhận được đơn trình báo của nhiều hộ dân tại thị trấn Sapa về việc hàng loạt các xe ô tô và nhà cửa bị phá hoại trộm cắp.
Vụ việc gây mất an toàn trật tự, ảnh hưởng không nhỏ tới địa phương mới được công nhận là khu du lịch quốc gia vào cuối năm hai nghìn.
Sáng ngày 8 tháng 4, anh Nguyễn Văn Quý trú tại tổ 3, thị trấn Sapa đã tá hỏa khi phát hiện ra cửa xe ô tô của mình bị phá vỡ một mảng lớn.
Các hộc đồ bị mở tung, một số tài sản bị đánh cắp. Được biết chiếc xe đã đỗ qua đêm trên đường Điện Biên Phủ.
Không chỉ ô tô mà cửa nhà của hai hộ dân trên đường Điện Biên Phủ, cách công an huyện chừng 100 mét cũng bị phá hoại.
Lớp kính dày 1 cm đã bị kẻ gian phá hoại bằng công cụ nghi là súng bắn bi. Sự việc xảy ra đã khiến nhiều người dân lo lắng bất an.
Vì đây là địa bàn của Sapa, cái địa bàn du lịch mà nếu mà để xảy ra những xảy ra thế này thì thực tế nó cũng mang tiếng cho cái an ninh trật tự của cái huyện Sapa này, là cái điểm du lịch của mình.
Chỉ riêng trong đêm rạng sáng ngày 8 tháng 4 đã có 9 xe ô tô và cửa kính hai ngôi nhà bị phá hoại, trộm cắp.
Hiện công an huyện Sapa đang điều tra vụ việc. Được biết, tình trạng đập phá xe ô tô, trộm cắp tài sản đã diễn ra nhiều lần tại Sapa.
Nếu tệ nạn này không được giải quyết triệt để sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới khu du lịch quốc gia.
Nơi có hơn